Từ một ao làng ô nhiễm bốc mùi hôi thối đầy rẫy rác thải gây ô nhiễm môi trường.
Cho đến nay, sau quá trình đầu tư và cải tạo, ao làng Thiên thuộc xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội lại trở thành một bể bơi sinh thái vô cùng độc đáo.
Thu hút rất đông người dân trong thôn thư giãn trong những ngày hè nắng nóng.
Khoảng 10 năm về trước, người dân nơi đây phát triển làng nghề nên ao làng đã bị ô nhiễm và có rất nhiều rác thải.
Xuất phát từ mong muốn của người dân trong thôn, câu lạc bộ bơi lội của xã.
Cùng với sự ủng hộ của rất nhiều người dân trong làng, thôn đã cùng nhau quyên góp tiền cải tạo.
Biến ao làng trở thành bể bơi sinh thái vô cùng độc đáo.
Theo ghi nhận, trung bình mỗi ngày, ao đón khoảng 700 đến 800 lượt người đến tắm, thuộc đủ mọi lứa tuổi.
Điều đáng nói là để giúp cho người dân tắm được an toàn, ao bơi được phân thành rất nhiều khu với mức độ nông sâu khác nhau.
Phù hợp với mọi lứa tuổi và khả năng bơi.
Các cột đo mực nước cùng với các phao bơi cũng đã được chuẩn bị sẵn và cho các trẻ em mượn miễn phí.
Và người dân đến bơi cũng không mất một đồng vé vào cửa nào. Từ khi được.

Ở xã này mỗi một năm thông qua việc kiểm tra sơ bộ của chúng tôi thì đã thấy được có nghĩa là xã Dương Liễu này mỗi một năm.
Có từ 2 đến 300 cháu từ không biết bơi trở thành biết bơi.
Đối với người dân trong khu vực này, ao làng Thiên không chỉ là một bể bơi miễn phí cho trẻ em nhỏ.
Mà còn là nguồn động lực thúc đẩy các phong trào hoạt động thể thao, lễ hội của thôn, xã ngày càng phát triển mạnh.